Buôn bán thuốc lá lậu và vận chuyển trái phép pháo nổ.
Hai đối tượng trong hai vụ việc vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên liên tiếp bắt giữ.
Tại thôn Nhạc Lộc, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Vũ Hồng Sơn là chủ cửa hàng tạp hóa Hồng Sơn.
Đang bán cho khách hàng một bao thuốc lá nhãn hiệu Blend No 3 số 5 Gold.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ, tiến hành kiểm tra cửa hàng hóa của Hồng Sơn.
Thì phát hiện hơn 4.500 bao thuốc lá điếu các loại do nước ngoài sản xuất và không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, đối tượng Hoàng Trọng Vĩnh, trú tại xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu cũng đã bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển trái phép 25,2 kg pháo nổ.
Vĩnh khai nhận đã mua số pháo trên của một số đối tượng không quen biết với mục đích mang về sử dụng.
Năm đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu vực ấp Hòa Bình, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an huyện Chợ Mới mật phục bắt giữ.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy, 15 đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 6 con gà đá, 10 xe gắn máy và nhiều dụng cụ liên quan.
Khác. Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ 9 điện thoại di động và 60 triệu đồng.
Được biết, ngoài các đối tượng bị bắt giữ là người địa phương, còn có một số đối tượng tại các tỉnh Tây Ninh, Đồng Tháp.
Lâm Đồng và các huyện lân cận như Châu Phú, Long Xuyên.
Vào khoảng 22 giờ tối ngày 20 tháng 12, một người đàn ông khoảng gần 40 tuổi trong khi đang băng qua đường trên tuyến quốc lộ 1 đoạn.
Vượt ngã tư ga, quận 12, tp hcm đã bị ô tô đâm trúng tử vong tại chỗ.
Theo lời kể của nhân chứng, khi nạn nhân đang đi bộ băng ngang đường thì lúc này ô tô 5 chỗ chạy hướng cầu vượt Quang Trung đi Thủ Đức.
Do trời tối nên khi thấy người đi bộ liền phanh gấp đồng thời né tránh. Cú phanh gấp bất ngờ của xe 5 chỗ liền bị xe tải biển kiểm soát 83C.
Lưu thông từ phía sau đâm mạnh.
nhận được tin báo lực lượng cảnh sát giao thông quận mười hai đã có mặt
Đã có mặt để giải quyết vụ việc và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 14, vào hồi 4 giờ ngày hôm nay ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,4 độ Vĩ Bắc, 113,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Huyền Trân khoảng 280 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp.
6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 22 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,8 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Huyền Trân khoảng 90 km về phía tây bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 60 đến 90.
Km một giờ, giật cấp 11, vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 7 cho đến 11 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 cho đến 114,5 độ Kinh Đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
hẹn gặp lại